Các ngoại trưởng Liên minh châu Âu EU vừa có cuộc gặp tại Bruxelles của Bỉ để thảo luận hàng loạt chương trình nghị sự, trong đó tập trung về vấn đề Ukraine.
Các nhà ngoại giao hàng đầu của EU đã cân nhắc tới lệnh trừng phạt mới nhất đối với Nga và tiếp tục hỗ trợ cho Ukraine.
Cao ủy phụ trách chính sách đối ngoại của EU, ông Josep Borrell chủ trì cuộc gặp.
Cuộc gặp diễn ra vài ngày trước khi cuộc chiến tại Ukraine bước sang năm thứ hai.
Ủy ban châu Âu trước đó đã đề xuất gói biện pháp trừng phạt thứ 10 với Nga nhằm kiểm soát xuất khẩu và ngăn chặn việc trốn tránh lệnh trừng phạt.
Gói trừng phạt mới dự kiến được thông qua vào ngày 24 tháng 2.
Các nhà ngoại giao của Liên minh châu Âu cũng thảo luận về kế hoạch cùng mua đạn dược cho Kiev.
Nhấn mạnh nhiệm vụ quan trọng nhất hiện nay là đảm bảo Ukraine có đủ hàng dự trữ.
Gói trừng phạt mới được đưa ra trong bối cảnh cuối tháng trước, Mỹ cũng công bố một loạt biện pháp trừng phạt nhằm vào các tổ chức và cá nhân quân sự của Nga.
Trước các đòn trừng phạt của phương Tây, Nga vào hôm 15 tháng 2 đã công bố khái niệm chính sách đối ngoại cập nhật.
Đồng thời nhấn mạnh, Nga đã và đang đưa ra nhiều biện pháp, đối sách phù hợp với tình hình.